Được sự đồng ý của chính phủ nước ta, hôm nay hai tàu hải quân Ấn Độ mang tên In Sapura và In Skatmat cùng 65 sĩ quan và 580 thủy thủ do Đại tá Raul Sanka, thuyền trưởng tàu In Sapura làm trưởng đoàn, đã cập cảng Hải Phòng, bắt đầu chuyến thăm thành phố Hải Phòng từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 9.
Chuyến thăm là hoạt động thiết thực chào mừng kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước, ngày 7 tháng 1 năm 1972, ngày 7 tháng 1 năm 2017 và 10 năm ngày thiết lập quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Ấn Độ, ngày 6 tháng 7 năm 2007, ngày 6 tháng 7 năm 2017.
Chuyến thăm nhằm tăng cường quan hệ hợp tác hữu nghị, sự hiểu biết tin cậy lẫn nhau giữa quân đội hai nước nói chung và hải quân hai nước nói riêng.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, nhóm chỉ huy tàu sẽ đến chào xã giao lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng, Bộ Tư lệnh Hải quân, giao lưu thể thao văn hóa với cán bộ chiến sĩ Hải quân nhân dân Việt Nam.